Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, đại diện Hội đồng chấm thẩm định bài thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Kết quả chấm thẩm định tại Hội đồng thi tỉnh Lâm Đồng không phát hiện dấu hiệu bất thường.
Kết quả các bài thi chấm thẩm định trùng khớp với điểm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo Lâm Đồng chấm và công bố.
Hội đồng chấm thi thẩm định bài thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đã chấm thẩm định 1.485 bài thi trắc nghiệm.
Kết quả các bài thi chấm thẩm định trùng khớp với điểm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo Lâm Đồng chấm và công bố.
Hội đồng cũng tiến hành kiểm tra quy trình chấm thi bài tự luận môn ngữ văn với 64 bài thi.
Theo hồ sơ lưu trữ, quy trình chấm thi môn ngữ văn được thực hiện theo đúng quy định.
Ngày 11 tháng 7, Sở Giáo dục và Đào tạo Lâm Đồng công bố điểm thi với 13.997 thí sinh đã tốt nghiệp.
Đạt 98,95%, cao hơn bình quân chung của cả nước 1,38%.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chọn ngẫu nhiên các tỉnh theo vùng, miền để chấm thẩm định.
Việc chấm thẩm định là một khâu bình thường của một kỳ thi.